Chỉ trong vòng vài tháng, cả thế giới phải đón nhận liên tiếp những thảm kịch xuất phát từ những sự kiện vừa mở lại sau thời gian đóng cửa vì Covid-19.
Sự hỗn loạn không thể kiểm soát và con số thương vong khủng khiếp. Điều này đã một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự an toàn khi tham gia sự kiện đông người.
Cảnh báo này càng có ý nghĩa khi Việt Nam có hàng nghìn lễ hội lớn nhỏ ở khắp các vùng miền, thường xuyên thu hút sự tham gia của đông đảo người dân.
Để chủ động phòng ngừa những rủi ro tiềm ẩn vào giai đoạn cả nước chuẩn bị bước vào mùa lễ hội đầu năm mới.
Ngay từ lúc này, chính quyền địa phương và ban quản lý các điểm di tích cần lên sẵn những kịch bản dự phòng để kịp thời ứng phó trong mọi trường hợp xảy ra.
Và các cá nhân cũng cần trang.
Bị cho mình kiến thức để thoát hiểm nếu chẳng may rơi vào cảnh đám đông hỗn loạn.
Chúng ta không còn xa lạ với hình ảnh thất thủ của chùa Hương trong ngày khai hội.
Đã từng có thời điểm ghi nhận hơn 50.000 người chen chúc trảy hội.
Hay cảnh chen lấn.
Nhích từng chút một, đến nỗi có nhiều người bị ngất xỉu vì đuối sức đã từng diễn ra ở lễ hội Đền Hùng.
Thậm chí, ở một số lễ hội còn từng xảy ra tình trạng xô xát, tranh nhau lấy lộc.
Đó là những cảnh tượng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mà nếu tái diễn có thể dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Còn trên thế giới, liên tiếp xảy ra những thảm kịch.
như mới đơn giản
Mới đây nhất là vụ sập cầu treo ở Ấn Độ khi hàng trăm người cùng lúc đi qua cầu để tham dự một lễ hội, khiến ít nhất 132 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Đầu tháng 10 là thảm kịch ở Indonesia tại một sân bóng đã khiến 127 người tử vong.
Nguyên nhân bắt đầu từ sự xung đột giữa nhóm cổ động viên và cảnh sát.
Nhưng nguyên nhân dẫn đến nhiều người tử vong lại là do mọi người hoảng loạn.
Thì có tiếng súng hơi cay. Họ cùng đổ dồn về phía cổng ra vào và mắc kẹt, dẫm đạp lên nhau.
Thảm họa xảy ra ở các lễ hội đông người không hiếm gặp, vì nơi quá đông người luôn tiềm ẩn những rủi ro mất kiểm soát.
Trong cái thời gian vừa qua thì cũng đã xảy ra rất nhiều các cái sự cố giẫm đạp lên nhau.
Ví dụ như một cảnh tượng chỉ cần một người nào đó người ta hô có bom chẳng hạn thì cũng có thể dẫn đến một cái thảm họa là mọi người hoảng loạn.
Và có thể là xô đạp, dẫm đạp lên nhau.
Thậm chí là trong khi cùng một cái chương trình ca nhạc, nếu như có những cái sự cố, những cái thần tượng mà họ đến mà họ quá quá kích động, họ cũng có thể dẫn đến cái việc chen lấn xô đẩy và cũng xảy ra những cái hiện tượng tương tự.
Những nạn nhân thiệt mạng khi tham gia sự kiện đông người gồm 3 nguyên nhân chính.
Chết vì ngạt thở.
Đây là nguyên nhân hàng đầu.
Chết vì bị chèn ép quá mức khi đám đông xô đẩy nhau.
Chết vì bị dẫm đạp khi nạn nhân bị ngã và bị người khác dẫm đạp lên người.
Trong những cái tình huống khó khăn, trong tình huống hoảng loạn và sợ hãi thì con người sử dụng cái yếu tố bản năng để chi phối hành vi.
Chứ không suy nghĩ gì cả, mà người thực hiện theo bản năng, đặc biệt là bản năng sống còn.
Con người khi mà rơi vào hoảng loạn thì rất là hay làm theo cái hành vi của đám đông, hành vi của những người khác.
Người khác làm gì mình sẽ làm theo bởi vì họ cho rằng như thế là an toàn.

Có nghĩa là họ hoàn toàn có rất là nhiều lối thoát khác nhau.
Nhưng mà thấy cái dòng người đang đi về phía trước, hoảng loạn đi phía trước, họ sẽ đi theo cái dòng người đó.
Cho nên nó mới dẫn đến cái câu chuyện là dẫm đạp lên nhau, dẫn đến cái thảm kịch nó là như vậy.
Mắc kẹt trong đám đông đang hỗn loạn và dồn ép nhau sẽ dẫn đến những hậu quả khôn lường, thậm chí là gây nguy hiểm đến tính mạng đối với những ai không biết cách xử lý và ứng phó.
Để có thể tự cứu chính mình, sau đây là một số kỹ năng xử lý tình huống khi bị vướng vào đám đông đang hỗn loạn.
Điều đầu tiên và tối quan trọng chính là bình tĩnh, không hoảng loạn.
Chìa khóa để sống sót ở bất kỳ thảm họa nào sẽ phụ thuộc gần như hoàn toàn vào khả năng kiểm soát sự hoảng loạn cá nhân.
Cũng như khả năng đánh giá tình hình và hành động ngay lập tức của cá nhân.
Nếu hoảng sợ sẽ dẫn đến một số tình trạng nhịp tim tăng cao, bồn chồn, lo lắng.
Hơi thở ngắn nhưng gấp gáp, hổn hển, nhiều người còn bị giãn đồng tử, tỷ lệ bị thương hoặc tử vong tăng đáng kể.
Cái sự bình tĩnh là điều cực kỳ quan trọng trong mọi tình huống, đặc biệt là trong cái tình huống mà chúng ta rơi vào cái sự nguy hiểm.
Chỉ khi bình tĩnh, lúc đó não của chúng ta, cái phần vỏ não chúng ta nó mới được kích hoạt để chúng ta có thể phân tích được đúng sai.
Quan sát và nhận biết những dấu hiệu nguy hiểm.
Việc đầu tiên khi đến khu vực có đám đông, bạn cần quan sát.
Lưu ý tất cả các lối thoát ở địa điểm ngay khi đến nơi, làm quen với môi trường xung quanh và xác định các lối ra cụ thể.
Nhận biết địa hình nơi mình đang đứng và nhận biết bầu không khí chung của sự kiện. Cảnh hỗn loạn thường có thể được dự báo trước.
Nếu bắt đầu cảm thấy không thoải mái, nên xem xét rời khỏi đó.
Xác định điểm cao, tìm chỗ trú ẩn trong trường hợp khủng bố, hỏa hoạn.
Một bức tường gạch có thể ngăn được đạn và có thể nhảy lên đứng trong trường hợp bị đám đông chèn ép.
Một cái cây, bệ cửa sổ, ban công tầng thấp cũng là điểm cao tốt để nhảy lên quan sát và trú ẩn an toàn.
Khi đến các cái sự kiện thì cố gắng là chúng ta phải đảm bảo là cố gắng là đi những cái đôi giày đảm bảo là nó nhẹ nhàng nhất, không nên đi guốc, đi những cái đôi giày cao gót.
Nếu như không may trường hợp mà gặp phải những sự cố thì việc di chuyển thoát nạn gặp rất nhiều khó khăn.
Đồng thời nữa thì chúng ta cũng có thể thấy rằng là với cái công nghệ 4.0 hiện nay thì những cái điện thoại cũng là những cái cứu cánh cho chúng ta.
Về mặt chúng ta có thể xác định được vị trí, chúng ta có thể xác định được bản đồ khi chúng ta di chuyển thoát nạn.
Và thậm chí là khi tham gia các cái sự kiện thì chúng ta cần mang theo các cái phương tiện, ví dụ như nước.
Bởi vì rất nhiều người ngại mang theo nước ở các cái sự kiện như này, sợ cần phải đi tìm những nhà vệ sinh.
Nhưng những người mà thiếu nước thì nhanh chóng bị ngất và dẫn đến tử vong hơn là so với những người mà được uống đầy đủ nước.
Và đường thoát nạn. Bất cứ khi nào bước vào một sự kiện, điều đầu tiên nên làm là quan sát lối thoát nạn, lối ra. Có lối thoát hiểm nào không? Cửa có bị khóa không? Cửa sổ chắn song sắt hay kính thôi? Nếu trong khu vực thì có điểm nào cao không? Có cách.

Các lối ra ở phía đối diện với lối vào hoặc hướng khác với lối vào.
Khi xác định được vị trí để có thể thoát nạn thì chúng ta phải di chuyển thoát nạn theo hướng của dòng người.
Tuyệt đối không đi ngược hướng của dòng người hoặc di chuyển theo hướng chéo thuận chiều. Càng ra được ngoài rìa đám đông càng tốt.
Nếu bị chèn ép trong đám đông, đừng cố gắng la hét hay dùng sức nói quá nhiều.
Hãy tiết kiệm oxy để có thể kiểm soát hơi thở và nên để hai tay thủ thế trước ngực để bảo vệ phổi và lồng ngực.
Nếu có bị ngã cũng nên cuộn người lại như thai nhi nằm trong bụng mẹ, tránh nằm sấp hoặc ngửa có thể bị dẫm đạp lên lồng ngực.
Khi di chuyển thoát nạn thì chúng ta cũng không nên quá lưu ý là đi theo một cái đường thoát nạn mà tất cả dòng người tập trung.
Bởi vì là nếu như như vậy thì chúng ta sẽ dễ dẫn vào những cái người ta hay gọi là cái nút chai và vào những việc, vào những vị trí như đấy.
Thì chúng ta rất dễ bị cái hiện tượng là chen lấn xô đẩy và dẫm đạp lên.